Hồ Loch Ness không chỉ nổi tiếng bởi thắng cảnh và nguồn lợi thủy sản phong phú.
mà còn nhờ sự huyền bí trong câu chuyện về con thủy quái.
Từng ám ảnh qua nhiều thế kỷ.
Quái vật hồ Loch Ness.
Tôi lái xe dọc theo bờ hồ, nhìn qua cửa xe ô tô.
và nhìn thấy một cái gì đó đang lặn xuống nước.
Tôi đứng từ đây và nhìn xuống hồ.
Ngay trong tầm mắt mình, một cái gì đó có phần thân sau màu đen.
Still and started.
Nó di chuyển dưới hồ, trông nó dài giống như một con rắn vậy.
Để xem nào, nó dài khoảng 9 mét, cao khoảng 3 mét, kể từ phần mặt nước đến đỉnh đầu.
Tôi đã có cơ hội trông thấy nó ở dưới nước.
Nhưng đó là cái gì?
Tôi có một cảm giác chắc chắn rằng những nhân chứng trước đó đã không nói dối.
Và những người tin vào điều này không phải những kẻ ngốc nghếch.
Có điều gì đó kỳ lạ ở.
Loch Ness.
Sinh vật kỳ lạ được nhắc tới chính là quái vật hồ Loch Ness.
Hay được biết đến với cái tên trìu mến hơn là Nessie.
Theo thống kê, trong khoảng 40 năm trở lại đây, đã có hơn 3.000 lượt người trông thấy Nessie.
Điều đặc biệt là mọi mô tả về con quái vật của những người được cho là tận mắt chứng kiến đều giống nhau.
Họ đã nhìn thấy gì?
Một bức ảnh được chụp vào năm 1934 đã cho thấy một sinh vật không xác định.
Năm 1934, bác sĩ Robert Kenneth Wilson cho công bố bức ảnh mà ông tuyên bố là chụp được Nessie vào ngày 19 tháng 4.
Bức ảnh tuy không rõ nét nhưng cũng đủ để người ta thấy được cái cổ dài.
Chiếc đầu bé, dẹt của thủy quái hồ Loch Ness lội trên mặt nước.
Nhờ bức ảnh này, tên tuổi của Nessie phút chốc được toàn thế giới biết đến.
Diện mạo của quái vật hồ Loch Ness trong ảnh của Wilson cũng giống hệt với.
Miêu tả của các nhân chứng.
Theo họ, Nessie có cái đầu của loài rắn khổng lồ.
Tường chỉ nhô cái cổ dài hơn 1 mét lên mặt nước.
Khi lặn xuống nước, nó tạo ra cột sóng rất lớn.
Riêng về phần thân.
Có người bảo Nessie có một lưng.
Người lại nói là hai.
Thậm chí là ba.
Trong khi đó.
Mặc dù những bức ảnh.
Đoạn băng ghi lại hình ảnh Nessie ngày một nhiều lên.
Nhưng đáng tiếc là.
Chúng luôn trong tình trạng mờ mờ ảo ảo.
Nó lại càng kích thích sự tò mò của con người.
Trong đó có rất nhiều nhà nghiên cứu.
Trong khi xem xét các mẫu hóa thạch vào khoảng 300 triệu năm trước.
Các nhà khảo cổ ngày nay.
Đã cố gắng đưa ra một cái nhìn lịch sử.
Hướng về quá khứ.
Tìm hiểu về các loài quái thú.
Dưới biển sâu.
Tại những vùng nước ấm.
Ở những đại dương sâu nhất trên trái đất.
Những báo cáo kỳ lạ trong nhiều thế kỷ qua liên quan đến hồ Loch Ness.
Như muốn chứng minh rằng.
Loài thủy quái khổng lồ.
Với hình dạng và kích thước giống hệt thời tiền sử.
Vẫn còn có thể sống trong môi trường.
Nhiều nhóm nghiên cứu quy mô lớn.
Cũng đã tổ chức những chiến dịch săn bắt Nessie.
Nhưng quả thực.
Để bắt được quái vật hồ Loch Ness.
Không phải là chuyện dễ.
Bởi đáy hồ Loch Ness.
Địa hình rất phức tạp.
Có nhiều hang động lớn.
Lại thông ra biển.
Nên những công cuộc tìm kiếm Nessie.
Không bao giờ có hiệu quả.
Hồ Loch Ness đủ sâu và đủ rộng để giữ những bí mật cho riêng mình.
Những bí mật này sẽ khiến cho huyền thoại hồ Loch Ness sống mãi.
Gần đây, hầu hết các nhà khoa học và chuyên gia đều cho rằng bằng chứng về Nessie.
Không có sức thuyết phục.
Và các trường hợp báo cáo trông thấy chúng chỉ là trò lừa đảo.
Hay nhầm lẫn khi quan sát sinh vật.
Hoặc hiện tượng tự nhiên.
Người ta bắt đầu đặt ra câu hỏi.
Nessie có thật.
Hay chỉ là một sản phẩm của trí tưởng tượng?
Thậm chí là một âm mưu.
Nhằm tạo ra sự hiếu kỳ.
thu hút sự chú ý của dư luận.
Rất nhiều nhân chứng nói rằng đã tận mắt trông thấy Nancy.
Là những chủ khách sạn ở quanh vùng.
Thế nên người ta nghi ngờ rằng liệu câu chuyện về Nessie chỉ là một trò câu khách để thu hút khách du lịch.
Bất chấp những phản ứng trái chiều.
Câu chuyện truyền thuyết thời hiện đại.
Về một loài sinh vật kỳ bí ở hồ Loch Ness.
Vẫn tồn tại qua hàng chục thế kỷ.
Nó đã tạo ra sự hiếu kỳ.
Và thúc đẩy những ý tưởng nghiên cứu toàn diện về tự nhiên.
và sinh vật học ở vùng này.
Dù là thật hay giả.
Sản phẩm của trí tưởng tượng.
Hay một chiêu trò nhằm kích thích khách du lịch.
Thì Nessie vẫn khiến người ta ùn ùn đổ về vãn cảnh hồ Loch Ness.
Với mong muốn được một lần trong đời.
Nhìn thấy con quái vật nổi tiếng này.
Từ một vùng hoang vu.
Mênh mang biển sở là nước.
Hồ Loch Ness giờ đây đã trở thành mỏ vàng của Scotland.
Nessie đã mang lại cho ngành du lịch địa phương.
Một khoản doanh thu khổng lồ.
Tính đến nay, lên tới 20 tỷ USD.